Chương trình tiếp tục với một số tin tức về giao thông.
Hàng trăm quái xế sử dụng mô tô đã thay đổi kết cấu, chạy tốc độ cao, gầm rú, gây náo loạn, mất an ninh trật tự giao thông.
Quanh Hồ Tây đã bị lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự.
Các tổ công tác liên ngành 141 và công an quận Tây Hồ tổ chức vây bắt.
Qua kiểm tra ban đầu, tất cả các xe mô tô phân khối lớn này đều được các đối tượng thay đổi kết cấu.
Độ lại những phần máy, pô xe nhằm gia tăng tốc độ và âm thanh.
Các đối tượng điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹp bô, gầm rú ga gây tiếng ồn rất lớn.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và khiến người dân vô cùng bức xúc.
Khi bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra hành chính, các đối tượng còn thể hiện thái độ không hợp tác.
Thậm chí cố tình tăng ga lao thẳng vào tổ công tác để bỏ chạy.